Trung tâm Khoai Tây Quốc tế và Viện Khoa học Nông nghiệp Việt Nam phối hợp chương trình nghiên cứu về biến đổi khí hậu, nông nghiệp và an ninh lương thực Đông Nam Á.
Vừa tổ chức diễn đàn chính sách, cơ hội cho hệ thống sản xuất lương thực thích ứng thông minh với biến đổi khí hậu.
Theo đó, Việt Nam là một trong những quốc gia trên thế giới dễ bị tác động bởi biến đổi khí hậu.
Vì vậy, việc thúc đẩy nghiên cứu phát triển hệ thống lương thực thích ứng thông minh với biến đổi khí hậu tại nước ta.
Chính là tiền đề giúp cho Việt Nam nâng cao chất lượng nông sản, hướng tới phát triển bền vững trong điều kiện biến đổi khí hậu hiện nay.
Tại diễn đàn, các chuyên gia trong nước và quốc tế đã chia sẻ về những khó khăn.
Trong việc phát triển các giống cây thích ứng với biến đổi khí hậu trong thời gian ngắn nhất.
Để chúng ta đạt được các mục tiêu phát triển bền vững liên quan đến các vấn đề nghèo đói, biến đổi khí hậu và an ninh lương thực.
Thì chúng ta cần phải thay đổi cách thức từ sản xuất lương thực thực phẩm cho đến tiêu thụ.
Như một số giống khoai của chúng tôi đã nghiên cứu và ứng dụng thành công tại một số nước.
Thì chỉ cần 2 năm để phát triển cho chất lượng cao nhất, trong khi nhiều loại lương thực cây khác có thể mất thời gian lên đến 10 năm.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng tập trung vào các vấn đề chính sách cần được giải quyết như giảm hiệu ứng nhà kính.
Tăng năng suất nông nghiệp, tăng cường an ninh lương thực cũng như đảm bảo dinh dưỡng.
Đồng thời nâng cao thu nhập của nông dân để giúp cộng đồng nông thôn thoát khỏi nạn đói nghèo.
Trong điều kiện khí hậu thay đổi theo xu hướng cực đoan như ở nước ta.